Đến chết người. Đây là hành vi giúp sức thúc đẩy các hành động của Trang gây ra tổn thương là nguyên nhân.
Do đó, Thái phải cùng chịu trách nhiệm với hành vi sai phạm của Trang về tội giết người.
Nhiều luật sư cho biết kết quả giám định pháp y tử thi đã ghi nhận các tổn thương gây ra trên khắp các vùng cơ thể của bé Va.
Với cơ thể của một đứa trẻ 8 tuổi thì bất cứ vùng nào cũng là vùng nguy hiểm.
Và thực tế, các tổn thương gây ra nguyên nhân tử vong cho bé VA không phải là do tổn thương vùng đầu.
Diễn biến hành vi phạm tội qua dữ liệu camera đã ghi nhận, phản ánh động cơ phạm tội đê hèn, tàn độc.
Mục đích phạm tội là cố ý gây thương tích, sử dụng hung khí nguy hiểm tác động vào người của cháu Va.
Hành vi phạm tội diễn ra liên tiếp nhiều ngày, nhiều lần, thậm chí cả ban đêm.
Được thực hiện cùng phương thức thủ đoạn, cùng phương tiện, xảy ra tại một địa điểm.
Hậu quả của hành vi phạm tội là từ những căn cứ nêu trên.
Theo quan điểm của luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Đã có đủ cơ sở xác định hành vi của Nguyễn Kim Trung Thái đã cấu thành tội giết người.
Với vai trò đồng phạm với Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Lỗi của Thái trong trường hợp này là lỗi cố ý gián tiếp, quy định tại khoản 2 điều 10 Bộ luật Hình sự.
Luật sư Anh Thơm cho biết, Thái biết Trang dùng chân tay hung khí nguy hiểm tác động lên con mình nhiều lần.
Liên tiếp có thể nguy hiểm đến tính mạng nhưng không nghĩ đến hậu quả chết người như nhiều lần trước.
Nhận thức của Thái trong trường hợp này.
Thuộc lỗi cố ý gián tiếp nên hậu quả xảy ra đến đâu thì Thái phải chịu trách nhiệm đến đó.
Cháu Va tử vong, Thái phải chịu trách nhiệm đồng phạm giết người là có căn cứ, đúng quy định của pháp luật.
Cháu Va là con ruột của Nguyễn Kim Trung Thái và chị Nguyễn Thị Hạnh.
Tháng 8 năm 2020, Thái và chị Hạnh ly hôn.
Thái được Tòa án Nhân dân quận 1 tp hcm giao quyền chăm sóc nuôi dưỡng cháu VA.
Khoảng tháng 9 năm 2020, Nguyễn Võ Quỳnh Trang đến chung sống.
Như vợ như chồng với Thái tại căn hộ 1605 Topaz 2, Saigon Pearl, số 92 Nguyễn Hữu Cảnh, phường 22, quận Bình Thạnh.
Cháu Va ở cùng với Thái và Trang từ thời gian này.
Từ ngày 7 tháng 12 năm 2021 đến ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Trang đã nhiều lần thực hiện hành vi tác động vật lý tiêu cực lên cháu VA, nhốt vào chuồng chó, không cho mặc quần áo.
Việc làm này được làm đi làm lại nhiều lần khiến VA rời xa cõi đời vào ngày 22 tháng 12 năm 2021.
Có thể thấy.
Hầu hết các ý kiến yêu cầu cần phải xử lý nghiêm các bị can trên pháp luật nhằm răn đe, giáo dục và phòng ngừa.
Riêng đối với cha ruột của cháu bé cần phải làm rõ các hành vi phạm tội, tránh bỏ lọt tội phạm.
Luật sư Trần Thị Ngọc Nữ lên tiếng.
Theo ý kiến của một số luật sư, việc xem xét tội danh đúng với tính chất, mức độ hành vi của cha ruột nạn nhân là rất cần thiết.
Để vừa đảm bảo tính nghiêm minh của pháp luật, vừa mang tính răn đe và là bài học cho các đối tượng đã và đang.
Có hành vi đối xử tệ bạc với trẻ nhưng chưa được đưa ra ánh sáng.
Mới đây, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho bé VA, đã gửi đơn đến Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tp hcm đề nghị thay đổi quan điểm truy tố đối với ông Thái cùng với tội danh với Trang và tội che giấu tội phạm.
Đơn kiến nghị của luật sư Trần Thị Ngọc Nữ nêu, hành động của Thái là giúp sức, thúc đẩy Trang gây ra tổn thương, dẫn đến việc cháu VA tử vong.
Do đó Thái phải cùng chịu trách nhiệm.
Trang. Trong dư luận xã hội trước khi vụ án được đưa ra xét xử cũng rất bức xúc về hành vi của cha ruột nạn nhân.
Nhiều người cho rằng cần mạnh dạn liên hệ tố giác tội phạm đến cơ quan chức năng như công an, cơ quan lao động thương binh xã hội các cấp.
Hội Phụ nữ, Hội Bảo vệ quyền trẻ em hay Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em, Tổng đài 111.
Đại diện Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm yêu cầu, ngoài vai trò trực tiếp của bà Nguyễn Võ Quỳnh Trang.
Thì cần làm rõ vai trò trách nhiệm của cha ruột của cháu A.
Để từ đó xử lý đúng người đúng tội theo quy định của pháp luật.
Theo đại diện Hội Bảo vệ quyền trẻ em tp Hcm, gia đình phải là nơi bảo vệ trẻ em một cách tốt nhất.
Đó là dù cha hay mẹ có ly hôn, không sống được với nhau, nhưng người lớn vẫn phải có trách nhiệm để đảm bảo lợi ích tốt nhất của trẻ em.
Hạn chế đến mức thấp nhất tác động và ảnh hưởng đến trẻ em.
Đại diện hội này nêu quan điểm, sự vô trách nhiệm của gia đình đối với trẻ em trong nhiều tình huống chính là tội ác.
Ngay sau khi sự việc bé VA bị dạy dỗ đến tử vong, sự tàn độc, tàn ác của dì ghẻ Võ Nguyễn Quỳnh Trang được nhắc đến nhiều lần.
Bằng những chiêu trò dạy con riêng của người tình một cách không giống ai và có thể nói là quái gở với sự bao che của chính cha của cháu bé.
Đã hình dung phần nào tội ác man rợ của cặp đôi này, nhưng nhiều người không khỏi sốc khi Viện Kiểm sát Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh ban hành cáo trạng vụ việc.
cáo trạng mười ba trang không dành cho người yếu tim
cáo trạng mười ba trang không dành cho người yếu tim
Khi dựng lại quá trình hai người này hành hạ bé gái 8 tuổi.
Trong bốn bức tường của căn hộ cao cấp giữa Sài Gòn, suốt thời gian dài, không chỉ cô nhân tình bệnh hoạn tàn ác tận cùng.
Mà sự thật lạnh gáy hơn tất thảy là sự tàn nhẫn của ông bố ruột Nguyễn Kim Trung Thái đối với chính con mình.
Cô con gái bé bỏng ấy, người đàn ông này đã không dễ dàng để giành nuôi với mẹ cháu bé sau khi họ ly hôn.
Bé Va ra đi không chỉ trong đau đớn về thể xác mà còn phải chịu đựng khủng khiếp về tinh thần.
Cháu ra đi với đôi mắt trẻ thơ bàng hoàng trước roi vọt của mẹ kế và khủng khiếp hơn là sự vô tâm, tàn ác không giải thích nổi của bố đẻ.
Trong căn hộ khép kín, cháu phải chịu cảnh hai người lớn, trong đó một người là ruột thịt, là người đã sinh thành mình, chút đòn roi vô lý.
Hành vi của Nguyễn Võ Quỳnh Trang làm nhiều người căm phẫn tột cùng, thì Nguyễn Kim Trung Thái làm người ta phải run rẩy ớn lạnh.
Bởi người này là bố đẻ của cháu bé, cô con gái đầu lòng mà anh ta đã dành nuôi khi hôn nhân tan vỡ.
Ông bố ấy sinh ra trong một gia đình tri thức với một profile sáng láng, tốt nghiệp Đại học Kinh tế Thành phố Hồ Chí Minh, du học New Zealand và thời điểm xảy ra sự việc anh ta đang là giám đốc marketing tại một công ty có tiếng ở Thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng chính vì lẽ đó, liên quan đến việc này, luật sư Trần Thị Ngọc Nữ, Hội Bảo vệ quyền trẻ em Thành phố Hồ Chí Minh đã kiến nghị cơ quan công tố thay đổi tội danh với Nguyễn Kim Trung Thái.
Vậy theo quý vị, lời kiến nghị từ các luật sư đổi tội danh đối với cha ruột của cháu VA có hợp lý hay không?
Việc làm này sẽ khiến những người làm cha làm mẹ nhìn nhận lại hành vi của mình, đồng thời cũng giúp cho trẻ em được sống đúng với lứa tuổi của mình như Bác Hồ đã từng nói.
Trẻ em như búp trên cành, biết ăn ngủ, biết học hành là ngoan.